Lương tối thiểu và mức sống tối thiểu của công nhân lao động trên trang nhất và trang 5 báo Lao động có loạt bài.
Lương tối thiểu và mức sống tối thiểu, cuộc rượt đuổi bao giờ kết thúc?
Bài viết đầu tiên có nhan đề chật vật bởi mức lương tối thiểu vùng thấp.
Theo khảo sát của Viện Công nhân Công đoàn Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Mức tăng lương tối thiểu vùng năm 2017 trung bình là 7,3% đã được các doanh nghiệp thực hiện tương đối tốt.
Hầu hết công nhân lao động đã được điều chỉnh bằng hoặc cao hơn mức tăng trên.
Với mức lương hiện nay.
Công nhân lao động sẽ rơi ngay vào tình cảnh nghèo khó túng quẫn khi họ gặp những cú sốc dù nhỏ.
Hoặc nghỉ làm việc ít ngày và ngay cả khi không làm thêm giờ.
Điệp khúc lương không đủ sống cứ mãi đeo bám công nhân khu công nghiệp từng ngày.
Dù ngày nào trong tuần họ cũng chăm chỉ đi làm từ 9 đến 12 tiếng.
Nhưng thu nhập thì vẫn chỉ đủ ăn, ít có tiền để dành.
Phố hàng rong trên giấy là nhan đề của bài viết đăng trên trang nhất và trang.
Báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Sau khi đồng loạt ra quân tháo dỡ các công trình.
Lấn chiếm, lập lại trật tự vỉa hè.
Nhiều quận ở thành phố Hồ Chí Minh hồ hởi lập đề án quy hoạch phố bán hàng rong.
Nhằm góp phần gìn giữ trật tự đô thị, giúp người nghèo có chỗ mưu sinh.
Thế nhưng tới nay đã gần 4 tháng trôi qua.
Những phố hàng rong vẫn còn trên giấy.
Trong khi vỉa hè nhiều nơi bị tái lấn chiếm, nhếch nhác và phản cảm.
Về lý do chậm trễ, ông Đoàn Ngọc Hải, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 1 cho hay.
Do ở vị trí trung tâm thành phố nên việc tổ chức phải được chuẩn bị tính toán kỹ lưỡng.
Với sự tham gia phản biện của các bên có liên quan.
Trong khi đó, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 3 Trần Thanh Bình cho biết.
Kế hoạch phố đi bộ và kinh doanh ở vỉa hè theo giờ không thành.
Vì không nhận được sự đồng tình của người dân.